Đến hết ngày 3 tháng 8, tỉnh Tuyên Quang đã rà soát được 944 người đi từ Đà Nẵng, Quảng Ngãi trở về.
Và đã lấy mẫu 562 mẫu xét nghiệm, trong đó 269 mẫu âm tính với COVID-19, các mẫu còn lại đang chờ kết quả.
Các trường hợp trở về từ vùng dịch đều được thực hiện cách ly, trong đó 9 người cách ly tập trung.
Hai người cách ly tại các cơ sở y tế, 923 người cách ly tại nhà.
Ngành y tế tỉnh Tuyên Quang đề nghị các đơn vị y tế trong toàn tỉnh áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các đơn vị khám chữa bệnh, tổ chức phân luồng, sát khuẩn tay, đo thân nhiệt và đeo khẩu trang khi đến thăm khám.
Chủ động chuẩn bị trang thiết bị phòng chống dịch, sẵn sàng cho những tình huống xấu nhất.